Và cũng liên quan đến việc có biểu hiện hiện tượng mê tín dị đoan trên mạng xã hội.
Công an thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương đang xác minh làm rõ thông tin.
Cô đồng bổ cau xem bói với câu nói gây bão mạng, đúng nhận sai cãi.
Và trường hợp nếu như phát hiện vi phạm, công an thị xã sẽ cùng với ban chỉ đạo tôn giáo của thị xã.
Làm rõ và xử lý theo các quy định của pháp luật.
Gần đây trên mạng xã hội xuất hiện hàng loạt video của một phụ nữ tự nhận là cô đồng.
Với ngồi bổ cau vừa nói về lá số tử vi của người khác với câu kết đúng nhận sai cãi.
Nhanh chóng trở thành trào lưu thu hút hàng triệu lượt người xem.
Các câu hỏi của đa phần đều rất chung chung, có lúc lại chỉ đích danh họ tên các thành viên trong gia đình.
Nhiều cư dân mạng đã chế lại màn xem bói online của người phụ nữ này.
Với các đoạn clip bổ hoa quả như là nho, táo hay dưa hấu.
Và dự đoán về gia thế, công việc, tình duyên của người xem bói lan truyền trên mạng xã hội.
Gì nổi lên cơ đồ trả lời cô Hương cái đúng hay sai?